Ngày 3 tháng 3, trên chuyến bay của Vietnam Airlines từ Siem Reap về tp Hcm.
Sau đó chuyển tiếp chuyến bay đi Nagoya. Khi đáp xuống tại Nhật.
Một hành khách Nhật Bản có biểu hiện sốt và y tế Nhật tiến hành kiểm tra sức khỏe đối với hành khách này.
Kết quả cho thấy dương tính với COVID-19.
Trên tinh thần cảnh giác cao, Việt Nam đã tiến hành cách ly toàn bộ hành khách.
Phi hành đoàn và các nhân viên có tiếp xúc gần với hành khách này.
Trên chuyến bay VN341 có tổng cộng 73 khách và 12 thành viên tổ bay.
Chuyến bay từ Nagoya về Việt Nam, cả chuyến bay đã phải xử lý y tế theo quy định.
Cụ thể tiến hành cách ly tập trung 51 khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong đó có một trẻ em và toàn bộ tổ bay.
Ngoài ra, cơ quan chức năng đã đưa về khu cách ly của thành phố 22 khách nối chuyến là khách Nhật Bản đi Kuala Lumpur 8 khách.
Và các hành khách nối chuyến đi các khu vực khác được cách ly đang thực hiện các thủ tục để nối chuyến.
Hãng hàng không cũng đã tiến hành khử trùng tàu bay, thực hiện chuyến bay VN345.
Ngoài ra, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã thực hiện cách ly hai nhân viên an ninh.
Và 6 nhân viên phục vụ tại các phòng thương gia hạng C do tiếp xúc gần với hành khách Nhật Bản bị nhiễm COVID-19.
Lịch trình đi lại của hành khách này tại Campuchia đang được các cơ quan Việt Nam phối hợp với Nhật Bản làm rõ.